Với hàng trăm bức tranh cùng cách sắp đặt và trình diễn sáng tạo, triển lãm nghệ thuật đương đại Niệm của Ngô Xuân Bính, Lê Văn Thìn, Đặng Tin Tưởng và Đào Trọng Cường tại Bảo tàng Hà Nội đã mang đến cho khán giả một cái nhìn khác lạ về hội họa.
Theo đó, triển lãm niệm được sự bảo trợ của Vụ Ngoại giao Văn hóa và UNESCO, Bộ Ngoại giao cùng Bảo tàng Hà Nội đã giới thiệu đến công chúng những tác phẩm của các họa sĩ đương đại Ngô Xuân Bính, Lê Văn Thìn, Đặng Tin Tưởng, Đào Trọng Cường với hơn 200 bức tranh thuộc thể loại sơn mài, khắc gỗ, đá quý, tranh kết hợp.
Các họa sĩ đã mang đến cho triển lãm một món ăn tinh thần đậm giá trị văn hóa truyền thống trên các chất liệu từ cổ điển đến hiện đại.
Qua cái triển lãm này thì tôi với họa sĩ Ngô Xuân Bính muốn đưa đến cho công chúng một cái chất liệu mới bổ sung cho sơn mài Việt Nam.
Thì cái chất liệu mới này thì nó làm cho sơn mài Việt Nam nó trở thành một cái sơn mài mà đại chúng, ai cũng có thể dùng được.
Chứ nó không khó tính như là cái sơn mài truyền thống của mình.
Thứ hai nữa là trong cái đấy thì cái chất liệu này thì nó vừa.
Có thể chứa đựng được tất cả những cái ưu điểm của sơn mài truyền thống.
Nhưng lại nó lại mở rộng ra mà những cái mà sơn mài truyền thống không làm được.
Những tác phẩm được trưng bày tại triển lãm chính là tâm huyết sáng tạo, đặc biệt hướng về nguồn cội, niệm về quê hương đất nước.
Chính vì vậy, triển lãm nghệ thuật đương đại Niệm mang đến cái nhìn khác lạ về hội họa, nơi mà nghệ thuật sáng tạo đã được đẩy lên cao trào.
Trong đó nét chung ở các tác phẩm là.
Sự hướng thiện, thể hiện những nét vẽ miên man, huyền diệu, cảm xúc sáng tạo trào dâng, cảm hứng vô thức khoáng đạt.
Triển lãm trong niệm còn có thêm một chất liệu đá quý của họa sĩ, nghệ nhân quốc gia Đào Trọng Cường.
Triển lãm Niệm diễn ra từ ngày 30 tháng 5 và kéo dài 2 tháng tại Bảo tàng Hà Nội, đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.